Thưa quý vị, mới đây một đối tượng đang trên đường vận chuyển 30 bánh heroin từ bên kia biên giới về Việt Nam tiêu thụ thì đã bị lực lượng bộ đội biên phòng phát hiện bắt giữ.
Theo đó, vào khoảng 18 h ngày 10 tháng 6, tại bản Bắc, huyện Viêng Say, tỉnh Hủa Phăn Lào, lực lượng Cục Phòng chống ma túy và tội phạm, Phòng Phòng chống ma túy và tội phạm, đồn biên phòng Thông Thụ, Bộ đội Biên phòng Nghệ An phối hợp với Công an tỉnh Hủa Phăn Lào đấu tranh thành công chuyên án 026 AV, bắt giữ một đối tượng là Sênh Vàng, 21 tuổi, quê ở bản Bắc, huyện Viêng Say, tỉnh Hủa Phăn Lào.
Tăng vật thu được gồm 30 bánh heroin và một điện thoại di động.
Đối tượng khai nhận đang trên đường vận chuyển số lượng ma túy trên.
Bên kia biên giới tự về Việt Nam tiêu thụ, đến địa điểm trên thì bị phát hiện và bắt giữ.
Hiện tăng vật và đối tượng đã được hoàn chỉnh hồ sơ bàn giao cho công an tỉnh Hùa Phân tiếp tục xử lý.
Đã có hai tiền án về tội tàng trữ trái phép chân ma túy với tổng hình phạt trên 60 tháng tù.
Để trốn tránh sự trừng phạt của pháp luật thì đối tượng đã liên tục sinh con.
Sau nhiều tháng theo dõi, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Phú Thọ đã bắt giữ Nguyễn Thị Hoa ở khu phố 5.
Trú tại thị trấn Phong Châu, huyện Phù Ninh về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vào khoảng 9 giờ ngày 10 tháng 6, trong khi làm nhiệm vụ tại khu 5 thị trấn Phong Châu, huyện Phù Ninh.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Phú Thọ đã bắt quả tang Nguyễn Thị Hoa đang có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Thu giữ 26 gói ma túy đá có trọng lượng gần 40 gram và hơn 30 viên ma túy tổng hợp.
Tại cơ quan công an, bước đầu Hoa khai nhận toàn bộ số ma túy trên Hoa mua của một người phụ nữ ở Hà Nội, mục đích đem về bán cho các con nghiện trên địa bàn Phú Thọ.
Được biết, Hoa đã có hai tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy với tổng hình phạt trên 60 tháng tù, nhưng đang tạm hoãn thi hành án vì nuôi con nhỏ.
Hiện nay tình hình tội phạm liên quan đến ma túy trên địa bàn Bạc Liêu đang có những diễn biến hết sức phức tạp.
Đặc biệt là tình trạng sử dụng trái phép chất ma túy đã và đang có chiều hướng gia tăng.
Việc sử dụng trái phép chất ma túy không chỉ gây ảnh hưởng xấu đến người sử dụng mà còn gây ra nhiều sự việc đau lòng cho gia đình và xã hội.
Phản ánh sau của nhóm phóng viên ANTV tại Bạc Liêu.
Hai giờ đêm, theo chân các thành viên tổ công tác 238 công an thành phố Bạc Liêu.
Nhóm phóng viên có mặt tại hai điểm kinh doanh có điều kiện về game bắn cá trên địa bàn thành phố.
Tại đây, tổ công tác 238 công an thành phố Bạc Liêu tiến hành kiểm tra, phát hiện và thu giữ nhiều bộ dụng cụ dùng để sử dụng trái phép chất ma túy.
Đồng thời mời 12 đối tượng có liên quan về cơ quan công an để tiến hành test nhanh ma túy.
Kết quả có 8 trên 12 đối tượng dương tính với ma túy.
Còn trên tuyến quốc lộ 1A, tổ công tác 238 công an tỉnh Bạc Liêu phát hiện hai đối tượng nghi vấn nên tiến hành kiểm tra.
Qua khám xét trên người, lực lượng công an phát hiện các đối tượng này mang theo một con dao Thái Lan.
Một cây kéo, một bộ dụng cụ sử dụng chất ma túy và nhiều đồ dùng cá nhân.
Test nhanh ma túy, cả hai đối tượng đều dương tính với ma túy.
Người sử dụng trái phép chất ma túy hiện nay trên địa bàn của tỉnh ta hết sức là phức tạp và có chiều hướng gia tăng.
Tính đến cuối năm 2018 thì trên địa bàn tỉnh ta là có khoảng 1.700 người sử dụng trái phép chất ma túy.
Đến nay thì có khoảng là 1.800 người sử dụng trái phép chất ma túy.
Trong số này thì ở lứa tuổi thanh thiếu niên là chiếm khoảng.
Người sử dụng ma túy thường sử dụng là methamphetamine.
Chiếm khoảng là 65%, còn lại là sử dụng heroin và cần sa.
Theo đánh giá của cơ quan chuyên môn, người sử dụng trái phép chất ma túy hiện nay đa dạng về thành phần và lứa tuổi.
Từ học sinh, sinh viên, cán bộ, công chức đến cả những người dân ở các vùng quê và đang có chiều hướng tăng theo từng năm.
Việc sử dụng trái phép chất ma túy không những làm hủy hoại sức khỏe.
Ảnh hưởng đến khả năng lao động, học tập mà còn làm cho thần kinh của người sử dụng bị tổn hại, gây ảo giác.
Dùng ma túy quá liều có thể dẫn đến tử vong.
Ngoài ra, việc sử dụng trái phép chất ma túy là nguyên nhân phát sinh nhiều loại tội phạm.
Gây ra nhiều hệ lụy cho gia đình, người thân, làm ảnh hưởng không nhỏ đến tình hình an ninh trật tự.
Ma túy nó gây tổn hại về thần kinh, sức khỏe, đặc biệt là mất sức lao động, mất khả năng tập trung trí nhớ.
Và người sử dụng ma túy nhiều thì sẽ dẫn đến là loạn thần hay còn gọi là ngáo đá và bị tâm thần.
Sử dụng ma túy quá liều thì có thể là dẫn đến là tử vong đột ngột.

Về công tác phòng chống kiểm soát ma túy. Ngoài ra thì ma túy còn là nguyên nhân làm phát sinh các cái loại tội phạm như là trộm cắp, cướp, cướp giật tài sản, thậm chí là giết người, vân vân. Đồng thời ma túy cũng là nguyên.
Để hạn chế tình trạng sử dụng trái phép chất ma túy như hiện nay.
Rất cần có sự phối hợp chặt chẽ giữa gia đình, nhà trường và các ban ngành đoàn thể.
Trong việc giám sát, theo dõi và quản lý các thành viên trong gia đình.
Từ đó góp phần đẩy lùi ma túy ra khỏi gia đình và xã hội.
Hãy nói không với việc sử dụng trái phép chất ma túy dù chỉ một lần.
Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng cho biết vừa khởi tố vụ án.
Tố bị can và bắt tạm giam 2 tháng đối với Trần Thanh Sơn, 31 tuổi, quê ở Bạc Liêu.
Về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào khoảng 5 giờ sáng ngày 8 tháng 6, anh Nguyễn Duy Phương, 43 tuổi, du khách đến từ Bình Dương.
Đang đỗ xe ô tô tại bãi đỗ xe của siêu thị Bixi tại quảng trường trung tâm thành phố Đà Lạt.
Thì bất ngờ bị Sơn mở cửa leo lên xe ngủ.
Lúc này Sơn đang trong tình trạng say xỉn, sau đó anh Phương chở Sơn đến công an thành phố Đà Lạt.
Để trình báo sự việc. Khi anh Lâm, cán bộ công an thành phố Đà Lạt.
Đang trực tại đơn vị đến gọi Sơn dậy và yêu cầu ra trình bày sự việc.
Thì Sơn đã dùng tay đấm vào mặt anh Lâm rồi chạy vào vọng gác cách đó chừng 3 mét.
Lấy chiếc ghế đuổi đánh anh Lâm ngay trong sân của trụ sở công an thành phố Đà Lạt.
Quá trình làm việc tại cơ quan công an, Sơn đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Viện kiểm sát nhân dân tp Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ban hành cáo trạng truy tố Đặng Quốc Khánh.
Tuổi, trú tại phường Tân Hòa, thành phố Buôn Ma Thuột về các tội trộm cắp tài sản và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, do cần tiền tiêu xài cá nhân nên Khánh đã nảy sinh ý định đi tìm nhà dân sơ hở để trộm cắp tài sản.
Để thực hiện ý định trên, Khánh đã đi mua các vật dụng để làm công cụ gây án.
Với thủ đoạn này, từ tháng 9 đến tháng 11 năm 2018, Khánh đã thực hiện chót lọt 3 vụ trộm cắp tài sản.
Của người dân trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột với tổng trị giá tài sản hơn 115 triệu đồng.
Ngoài ra, Khánh còn dùng thủ đoạn gian dối, giả danh làm công an để làm quen với phụ nữ.
Qua đó lừa gạt tình cảm rồi mượn tài sản, sau đó tự ý mang đi cầm cố lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Để lấy lòng tin với các cô gái, Khánh đã lên mạng xã hội đặt mua hai bộ quần áo công an.
Một mũ kepi, hai bảng tên giả mang tên Đào Văn Trung rồi tự giới thiệu mình làm trinh sát hình sự của công an tỉnh Đắk Lắk.
Với thủ đoạn này, ngày 7 tháng 10 năm 2018, Khánh đã lừa một cô gái ở xã Yà Cao, huyện thành phố Buôn Ma Thuột.
Lấy một chiếc xe máy rồi mang đi cầm cố.
Được biết Khánh đã có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Chỉ nên dừng tại các trạm có người trông xe, đặc biệt là không nên để trong xe một số lượng tiền và tài sản có giá.

đây chính là những tài sản có giá trị lớn
Lời cảnh báo dành cho các tài xế lái xe đường dài.
Khi mà trong thời gian gần đây đã xuất hiện hàng loạt vụ việc kẻ gian lợi dụng sơ hở của lái xe khi nghỉ ngơi trên đường.
Chui vào cabin để trộm cắp tài sản.
Mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận ngay sau đây của ANTV Nghệ An.
Đây là đối tượng Hà Duy Thành, 32 tuổi, trú tại huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh.
Vừa bị công an huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An bắt và khởi tố về hành vi trộm cắp tài sản.
Thành từng có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Để có tiền tiêu xài và sử dụng ma túy, Thành thường lượn lờ trên quốc lộ 1A, đường Tránh Vinh.
Chọn các điểm dừng chân ăn nghỉ, nơi đổ xăng của các lái xe chạy tuyến đường dài.
Lợi dụng sơ hở của tài xế rồi chui vào cabin trộm cắp tài sản.

Thành phố Vinh, Nghi Xuân, Hà Tĩnh và Hưng Nguyên. Nên công tác rà soát dựng lên đối tượng là gặp rất nhiều khó khăn.
Cái khó khăn thứ hai trong việc đấu tranh với tội phạm trộm cắp tài sản đó là phải thu được cái tang vật.
Và nhanh chóng thu được cái tang vật, bắt được đối tượng.
Cái thứ ba, khó khăn thứ ba đó là cái đối tượng thường là các cái đối tượng có tiền án tiền sự.
Cho nên khi cơ quan điều tra không có đầy đủ các cái tài liệu chứng cứ.
Thì việc khai nhận của các đối tượng là gặp rất nhiều khó khăn.
Để trốn tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Các đối tượng thường chọn thời điểm gây án giữa trưa hoặc đêm khuya.
Khi các tài xế khá mệt mỏi và mất cảnh giác.
Thậm chí, nhiều đối tượng còn phối hợp với nhau để theo dõi, đánh lạc hướng lái xe.
Để đồng bọn tiếp cận cabin trộm tài sản.
Manh động hơn, chúng còn sẵn sàng dùng đá hoặc búa để phá kính hai bên cửa cabin.

Có chiều hướng gia tăng, vì vậy các tài xế đường dài cần nâng cao cảnh giác, chỉ nên dừng tại các trạm có người trông xe.
Đặc biệt là không nên để trong xe một số lượng tiền và tài sản có giá trị lớn.
Trường hợp bị mất tài sản nên trình báo ngay với công an sở tại để phối hợp điều tra làm rõ.